Hai xe khách dường nằm bất ngờ tông nhau khi lưu thông vào đường cong trên quốc lộ 14 khiến một chiếc xe bị lao xuống mương lật nghiêng.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại nặng về người, một số hành khách bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày 5 tháng 10 trên quốc lộ 14 đoạn qua thôn Sơn Lập, xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng của tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút sáng, xe khách giường nằm của nhà xe Kim Lý chở hàng chục hành khách lưu thông trên quốc lộ 14.
Đến đoạn đường cong thuộc thôn Sơn Lập, xã Thọ Sơn, bất ngờ va chạm với xe khách giường nằm mang biển kiểm soát 93F.
Trên xe cũng chở hàng chục hành khách đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến xe khách Kim Lý lao thẳng xuống mương bên đường và chỉ chịu dừng lại khi lật nghiêng dưới mương.
Vụ tai nạn khiến hàng chục hành khách trên hai xe khách hoảng loạn la hét thất thanh, nhiều người đập kính xe thoát ra ngoài.
Rất may vụ tai nạn không gây thiệt hại về người, một số hành khách bị thương nhẹ.
Vụ tai nạn cũng làm hai xe khách bị hư hỏng nặng, kính xe vỡ nát.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.